Nhân kỷ niệm 95 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam chiều nay tại Hà Nội.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tổ chức Trung ương đã đến chúc mừng báo Nhân dân.
Đồng chí đánh giá cao những kết quả mà báo Nhân dân đã đạt được trong thời gian qua.
Và cảm ơn báo Nhân dân đã đồng hành cùng Ban Tổ chức Trung ương.
Trong thực hiện các nhiệm vụ chính trị được giao.
Có nhiều đóng góp quan trọng trong tuyên truyền về công tác xây dựng Đảng.
Và trong giải báo chí toàn quốc về xây dựng Đảng mang tên Búa Liềm Vàng.
Thay mặt những người làm báo nhân dân, đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng.
Tổng biên tập báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam đã trân trọng đáp lễ.
Và báo cáo vắn tắt một số hoạt động quan trọng của báo trong thời gian tới.